Từ phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị trong tháng thanh niên 2015.
Tuổi trẻ tỉnh Phú Yên đã và đang tiếp tục thực hiện được nhiều công trình ý nghĩa giúp người dân vùng ven biển và miền núi khó khăn.
Có thêm điều kiện ổn định sản xuất, bảo đảm an sinh xã hội và phát triển kinh tế, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Xã Xuân Hòa là vùng ven biển khó khăn của thị xã Sông Cầu, cách thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên khoảng 70 km về phía bắc.
Tại đây, vừa qua hơn 200 đoàn viên thanh niên, lực lượng vũ trang và công nhân viên chức tỉnh Phú Yên.
Đã giúp dân xây dựng được nhiều công trình có ý nghĩa thiết thực như thắp sáng đường quê, làm chứng minh nhân dân.
Tỉnh Phú Yên về đã cho đường là sáng cho nông thôn, là vấn đề là thấy là cái bộ mặt nông thôn là bữa nay nó rất là sáng sủa.
Trong chuyến hành quân này, các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám.
Cấp phát 200 đơn thuốc miễn phí cho bà con, tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông, tội phạm ma túy.
Đây không chỉ là niềm vui của hàng trăm hộ dân mà còn là niềm tự hào, hãnh diện của các đoàn viên thanh niên.
Một trong những điểm nhấn trong tháng thanh niên năm 2017 ở tỉnh Phú Yên.
Cái phong trào hành động cách mạng của đoàn thanh niên trong tháng thanh niên năm 2017 này gắn liền với cái nhận.
thấy bộ mạch nông thôn bởi vì nó rất là sáng sủa
trong chuyến hành quân này các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám hãnh diện của các đoàn viên thanh niên
Nông thôn cũng như là giúp cho thanh niên có những dự án hỗ trợ về khởi nghiệp, muốn là tập.
trong chuyến hành quân này các bạn đoàn viên thanh niên còn trực tiếp khám hãnh diện của các đoàn viên thanh niên
Đây chỉ là một trong những công trình, phần việc cụ thể có ý nghĩa thiết thực.
Phù hợp với tình hình thực tế ở các thôn, buôn thuộc các xã vùng ven biển, miền núi khó khăn.
Mà tuổi trẻ tỉnh Phú Yên góp phần ổn định an sinh xã hội và từng bước xóa đói giảm nghèo.
Chung tay xây dựng nông thôn mới.